Công an thành phố Nha Trang vừa điều tra triệt phá một ổ nhóm tội phạm chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy với số lượng lớn.
Không phải là bãi gửi xe. Đây là tăng vật của những vụ trộm cắp.
Kho hàng này do Võ Quốc Kha, 42 tuổi, chú phường Vĩnh Phước làm chủ.
Hơn 100 chiếc xe máy và xe đạp điện thu giữ tại kho hàng đều là xe không rõ nguồn gốc.
Và hàng chục chiếc trong số đó đã được cơ quan công an xác định được là do Kha mua lại của các đối tượng trộm cắp xe máy.
Hai đối tượng này là thủ phạm gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy ở khắp địa phương trong tỉnh.
Hầu hết số xe trộm được, chúng đều đưa về bán lại cho Võ Quốc Kha với giá chỉ vài triệu đồng.
kho hàng này do võ quốc kha bốn mươi hai tuổi chú phương vĩnh phước làm chủ
hầu hết số xe trộm được chúng đều đưa về bán lại cho võ quốc kha với giá chỉ vài triệu đồng
Tra công an Nha Trang đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Võ Quốc Kha về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bốn đối tượng khác gồm Lê Ngọc Hiếu, Trần Lê Long, Kiều Văn Mang và Ngô Thanh Tuấn, cùng chú ở Nha Trang bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Qua lời khai bước đầu của các đối tượng này, cơ quan công an đã xác định được hàng chục vụ trộm cắp xe máy trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2015 đến cuối tháng 9 năm 2015.
Một điều rất đáng chú ý là hầu hết những vụ mất trộm xe máy xảy ra đều một phần bắt nguồn từ sự chủ quan của người bị hại. Xe thường ngày thì để ở chỗ đó, có khóa cổ. Nhưng mà bữa đó thì vô nhà để đồ thì ra thì thấy phát thì thấy mất. Qua đây mình cũng rút kinh nghiệm, về tới nơi thì đem xe vô nhà, không chủ quan.
Các nhà người dân trên các hàng quán nơi chủ sở hữu dựng xe máy nhưng mà không có người trông coi thì bọn chúng liền đi vào và dùng đoạn phá khóa tự chế để bẻ khóa trộm cắp tài sản.
Qua đây thì tôi cũng xin cảnh báo với người dân là trong cái quá trình sử dụng bảo quản xe máy tài sản của mình thì chúng ta khi đến các điểm công cộng thì chúng ta nên gửi xe để cho đảm bảo an toàn.
Khi dừng xe ở những cái vị trí mà không có người trông coi thì chúng ta phải đảm bảo là trong cái tầm quan sát của mình và luôn nâng cao cảnh giác để phòng chống tội phạm trộm cắp.